7 triệu 500 nghìn đồng là số tiền mà Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với 3 trường hợp.
Là trưởng các nhóm Gia lô có hành vi vi phạm thông báo các chốt cảnh sát giao thông trên địa bàn huyện Lâm Thao.
Và các huyện thành thị lân cận để người vi phạm giao thông tìm cách đối phó.
Đó là ba nhóm kín trên Zalo có tên là Họp nhậu, Dự báo thời tiết Lâm Thao, Trung tâm Khí tượng Thủy văn thị trấn Lâm Thao.
Với trên 1.000 thành viên tham gia, chuyên đăng tải các nội dung thông tin liên quan đến vị trí, địa điểm tuần tra kiểm soát.
Của lực lượng cảnh sát giao thông trên địa bàn huyện Lâm Thao và các địa bàn lân cận để người vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đối phó với việc kiểm tra xử lý của lực lượng cảnh sát giao thông.
Để tránh việc phát hiện của cơ quan chức năng, các nhóm trên kiểm soát chặt chẽ người tham gia nhóm.
Và dùng các từ lóng để ám chỉ việc kiểm tra chuyên đề về nồng độ cồn, tốc độ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Lâm Thao đã làm rõ trưởng nhóm cũng là người trực tiếp điều hành mọi hoạt động của các nhóm trên.
Làm việc tại cơ quan công an, các đối tượng trên đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.